Để tiếp tục giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Và các sự kiện lớn của đất nước, tạo nền tảng thực hiện tốt các nhiệm vụ năm 2024 ngay từ đầu năm.
Bộ Công an mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên phạm vi toàn quốc.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 12 năm 2023, Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời triển khai các biện pháp đấu tranh hiệu quả, góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, góp phần phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Trong tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, thực hiện tốt các giải pháp đảm bảo an sinh xã hội.
Ra soát, bổ sung, hoàn thiện và tăng cường thực hiện các phương án kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia.
Triển khai đồng bộ các biện pháp và đẩy mạnh việc thực hiện phương án kế hoạch phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả.
Không để tội phạm hoạt động phức tạp gây bức xúc trong dư luận như tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án, tăng cường đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, các tụ điểm sản xuất, mua bán, tổ chức sử dụng ma túy trong nước.
Đẩy mạnh phát hiện đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng trong các ngành, lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết Nguyên đán.
Triển khai quyết liệt các giải pháp ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, căn cước công dân.
Đề án 06 của chính phủ, phục vụ quản lý xã hội và phòng chống tội phạm.
Tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tiếp tục xử lý nghiêm các vi phạm theo các chuyên đề.
Nồng độ cồn, ma túy, quá tải, xe khách, xe container, có phương án phòng ngừa.
Giải quyết ùn tắc giao thông, không để xảy ra đua xe trái phép, làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Khen thưởng động viên cán bộ chiến sĩ, đảm bảo hậu cần, vũ khí, phương tiện.
Phục vụ tấn công chấn áp tội phạm, có phương án đảm bảo an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Phòng ngừa các trường hợp chống người thi hành công vụ.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi phạm tội của bị cáo Đỗ Anh Dũng thể hiện qua việc thông qua các công ty con.
Phát hành 9 gói trái phiếu riêng lẻ để chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của 6.600 nhà đầu tư.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là bị can Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh và Phùng Thế Tính.
Cựu giám đốc tài chính kế toán của tập đoàn Tân Hoàng Minh và một số bị can khác.
Cơ quan truy tố cáo buộc mục đích của tập đoàn Tân Hoàng Minh là huy động và chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư thứ cấp.
Trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên.
Với các thủ đoạn trên, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng.
Thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an.
Thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV số 169 Ngũ Hành Sơn.
Quận Ngũ Hành Sơn khiến một bảo vệ tử vong.
Và chiều ngày hôm nay thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với công an quận Ngũ Hành Sơn.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố truy xét và bắt giữ thành công hai đối tượng chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khoảng 13 h 30 phút, Cường và Trí ngụy trang đi vào Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn dùng súng và dao chuẩn bị từ trước uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường, tổ chức truy xét và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, do nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Dùng tiền đặt mua hung khí trên mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa triệt phá đường dây pha chế đóng gói ma túy tổng hợp nước vui.
Quy mô lớn do Nguyễn Thị Hoài, một nữ DJ cầm đầu, tạm giữ 17 đối tượng, thu giữ 217 kg ma túy.
Hoài cùng đồng bọn đã mua ma túy và các phụ gia từ nước ngoài về đóng trong những gói cà phê, trà thảo mộc, tập kết tại tp Hcm.
Thường xuyên thay đổi nơi cất giấu, pha chế để qua mắt lực lượng chức năng.
Đến nay thì lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Bước đầu làm rõ trong nửa năm thì các đối tượng đã pha chế, đóng gói và xuất ra thị trường khoảng 750 kg ma túy nước vui.
Vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ.
Vận chuyển trái phép pháo qua biên giới, tàng trữ pháo, Lê Văn Kiệt và Hồ Trần Xuân Nam.
Vừa bị lực lượng biên phòng phối hợp với công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ cùng tăng vật là 188 kg pháo các loại.
Tại cơ quan công an thì Lê Văn Kiệt khai nhận đang chở thuê pháo xuống Vũng Tàu cho một người đàn ông không rõ lai lịch để nhận 3 triệu đồng thì bị bắt giữ.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã kiểm tra nhà Hồ Trần Xuân Nam.
Huyện Tân Châu phát hiện 28 kg pháo nổ cất giấu trong hai bao tải.
Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Một đoàn rước dâu bằng 50 chiếc xe đầu kéo lưu thông trên đường bấm còi inh ỏi gây ảnh hưởng tới trật tự giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Tĩnh đã yêu cầu dừng lại kiểm tra, tạm giữ giấy tờ các tài xế.
Đoàn rước đi từ xã Sơn Trung về xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Nhận được tin báo từ quần chúng, lực lượng chức năng đã chốt chặn kiểm tra giấy tờ.
Tất cả các lái xe ghi lại hình ảnh.
Sau khi tạm giữ giấy tờ của các lái xe thì đoàn rước dâu được di chuyển tiếp để không ảnh hưởng đến ngày vui của cô dâu chú rể.
Chiều ngày 22 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang cấp cứu cho 17 em học sinh nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Trước đó, thì khoa cấp cứu bệnh viện tiếp nhận 17 em học sinh lớp 5 trường tiểu học Lý Thường Kiệt, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có biểu hiện đau đầu, chóng mặt, nôn ói và đi ngoài.
Theo lời cô giáo chủ nhiệm lớp thì khả năng nguyên nhân gây ngộ độc là món trà sữa được bán cạnh trường học.
Nguyên nhân vụ ngộ độc đang được xác minh.
Công an Nghệ An vừa triệt phá đường dây buôn bán, vận chuyển và tàng trữ pháo nổ do Võ Văn Pháp cầm đầu.
Bắt giữ thành công 5 đối tượng, thu giữ trên 4 tạ pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An phát hiện một đường dây nghi vấn liên quan đến hành vi buôn bán.
Pháo nổ trái phép với số lượng lớn do Võ Văn Pháp, chú tại huyện Nghi Lộc cầm đầu. Pháp thường câu kết với một số đối tượng người địa phương.
Đang làm ăn ở nước ngoài rồi liên lạc qua mạng xã hội để đặt số lượng lớn pháo từ nước ngoài và vận chuyển bằng đường tiểu ngạch về tập kết trên địa bàn.
Pháp chọn địa điểm cất giấu tại nhà Nguyễn Tứ Mỹ tại xóm Kim Nghĩa, xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, nơi vắng người qua lại.
Ngoài ra, Pháp còn bán pháo nổ cho các đại lý lẻ có nhu cầu mua bán pháo nổ gần khu vực mình sinh sống.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 420 kg pháo nổ các loại, một xe ô tô, 5 điện thoại di động cùng với nhiều vật chứng liên quan khác.